Quyền, vi phạm kỷ luật, kỷ cương bởi lẽ. Quyền lực luôn luôn có nguy cơ bị tha hóa. Tham nhũng là khuyết tật bẩm sinh của quyền lực, cho nên phải thiết lập cho được một cơ chế kiểm soát việc thực thi quyền lực đối với người có chức vụ quyền hạn. Theo nguyên tắc, mọi quyền lực đều phải được kiểm soát chặt chẽ bằng cơ chế.
Thời gian qua, một loạt các vụ đại án kinh tế gây thất thoát hàng trăm nghìn tỷ đồng đã phần nào cho thấy việc bổ nhiệm cán bộ một cách thiếu kiểm soát, thiếu trách nhiệm.
Để lọt những người đạo đức kém, năng lực hạn chế ngồi ở những vị trí quan trọng đã gây ra những hậu quả nghiêm trọng về cả chính trị, kinh tế và xã hội. Và đó là một kết quả tất yếu của việc thiếu cơ chế rõ ràng, cụ thể để kiểm soát quyền lực của đội ngũ cán bộ.

chính vì vậy việc ban hành một quy định về kiểm soát quyền lực và chống chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ là rất cần thiết và vấn đề này đang được ban tổ chức trung ương lấy ý kiến rõ
Biệt là giám sát quyền lực của người đứng đầu thiếu sự quyết liệt. Các cơ quan ở Trung ương, Văn phòng Trung ương Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Tổ chức Trung ương đều có cán bộ theo dõi ở dưới tỉnh, ở dưới ban cán sự Đảng hết. Thế thì hàng sinh hoạt lần nào cũng họp mà lần nào cũng có mặt cả. Thế mà xảy ra một loạt việc như thế mà lại anh em mình không trên này không biết và không phát hiện. Nhưng mà chúng tôi cho rằng là khả năng là cũng vì tình cảm. Vì thế, để kiểm soát quyền lực và chống chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ, cần phải đánh giá đúng bản chất, nhận diện rõ hành vi để có hướng kiểm soát, xử lý phù hợp. Về hành vi chạy chức chạy quyền thì theo nhận thức của chúng tôi là xét về bản chất là đưa nhận hối lộ. Báo cáo của đồng chí là bản chất cái này là đưa nhận hối lộ. Nếu chúng ta

chính vì vậy việc ban hành một quy định về kiểm soát quyền trong công tác cán bộ là rất cần thiết và vấn đề này đang được ban tổ chức trung ương lấy ý kiến rõ